Trường hợp có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi. Có liên quan tới thông tin Hà Nội dừng tiêm vaccine cho trẻ vì có học sinh mắc COVID-19 được lan truyền trong thời gian gần đây.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội khẳng định đây là thông tin không chính xác, không có chuyện dừng tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ trên địa bàn thành phố.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho hay, kết quả khám sàng lọc trước tiêm vaccine COVID-19 cho thấy một học sinh dương tính với SARS-CoV-2.
Học sinh này sinh sống trên địa bàn của quận Đống Đa, nơi đang ghi nhận nhiều ca mắc Covid-19.
Ngay sau khi phát hiện, trường hợp này đã được cách ly.
Áp dụng các biện pháp phòng dịch theo quy định, dây chuyền tiêm này tiếp tục hoạt động như bình thường.
Vị lãnh đạo này khẳng định tất cả các dây chuyền tiêm trên địa bàn Hà Nội đều hoạt động bình thường, không có chuyện dừng tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Từ sáng ngày 30 tháng 11, Hà Nội triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 13 đến 14 tuổi, tương ứng học sinh khối lớp 7, lớp 8.
Trước đó, từ ngày 23 tháng 11, Hà Nội chính thức triển khai tiêm vaccine COVID-19 của Pfizer cho học sinh từ lớp 10, 11 và 12.
đến ngày hai mươi bảy tháng mười một hà nội bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ
Hà Nội bắt đầu tiêm cho học sinh lớp 9.
Theo kế hoạch, trong quý 4 năm 2021 và quý 1 năm 2022, Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho toàn bộ trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố và trẻ không đi học sinh sống tại Hà Nội.
Hà Nội phấn đấu tiêm được 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Dự kiến có 791.921 trẻ được tiêm, trong đó có 519.547 trẻ.
Từ 12 đến 15 tuổi và 272.374 trẻ từ

Thành ủy Hà Nội cũng đã thống nhất chỉ đạo việc cho học sinh cấp 3 đi học trực tiếp từ ngày 6 tháng 12.
Và tiếp tục nghiên cứu cho học sinh cấp 2 tiếp tục đến trường sau khi hoàn thành việc tiêm phủ cho học sinh theo kế hoạch.
Đồng thời, nghiên cứu có phương án tầm soát y tế phù hợp để đảm bảo an toàn cho học sinh khi quay trở lại trường học.
Đối với việc điều trị F0 tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây Sở Y tế trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Hồ Chí Minh phương án thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Do đó, sắp tới đây, các F0 trên địa bàn thành phố sẽ có thêm nhiều lựa chọn điều trị.
Theo thống kê, hệ thống y tế tư nhân trên địa bàn bao gồm 64 bệnh viện, 215 phòng khám đa khoa.
Phòng khám chuyên khoa và hơn 9 nhà thuốc.
Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng nêu trong báo cáo rằng nếu được huy động và kích hoạt.
Thì sẽ góp phần không nhỏ giúp giảm tải cho hệ thống y tế cơ sở.
Và tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Sở Y tế kiến nghị cho phép y tế tư nhân tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19 theo các loại hình.
Chăm sóc và điều trị f tại bệnh viện, tại nhà, tại các cơ sở cách ly tập trung.
Cơ chế thu phí dựa trên tự nguyện và thỏa thuận giữa người bệnh và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Thứ nhất, cơ sở y tế tư nhân đăng ký làm trạm y tế lưu động để chăm sóc và điều trị f tại nhà.
Thì trung tâm y tế quận huyện ký hợp đồng trách nhiệm với phòng khám tư nhân.
Phân bổ số f theo quy định từ 50 đến 100 người.
Nhân lực trạm y tế lưu động tư nhân tối thiểu ba người, trong đó ít nhất một bác sĩ và một điều dưỡng.
Thuốc điều trị covid mười chín do trung tâm y tế cấp, còn thuốc điều trị bệnh nền và cơ sở vật chất.
Trang thiết bị thì sẽ do trạm y tế lưu động tư nhân tự trang bị.
Toàn bộ chi phí chăm sóc F của trạm y tế lưu động tư nhân do ngân sách nhà nước chi trả.
Tiền công khám tại nhà 27.500 đồng một lần khám, chi phí đi lại 20.000 đồng một lượt khám tại nhà.
Tiền công lấy mẫu xét nghiệm test nhanh là 16.700 đồng.
Đối với các bệnh viện tư nhân điều trị người bệnh covid mười chín tại bệnh viện.
Thì ngân sách nhà nước sẽ thanh toán chi phí điều trị covid mười chín như sau.
Tiền khám bệnh, tiền giường, dịch vụ kỹ thuật theo mức giá dịch vụ khám chữa bệnh được Bộ Y tế quy định.
Các chi phí vật tư tiêu hao chưa được kết cấu vào giá dịch vụ kỹ thuật và thuốc điều trị covid mười chín.
Trừ các thuốc đặc trị điều trị COVID-19 đã được Sở Y tế cấp phép.
Thì ngân sách thanh toán theo số lượng thực tế sử dụng với giá thanh toán theo kết quả đấu thầu.
Nhưng không cao hơn mức mà cơ quan bảo hiểm xã hội đang thanh toán cho đơn vị.
Ngoài ra, Sở Y tế tp hcm cũng đề xuất cho các cơ sở cách ly tập trung như cơ sở sản xuất.
Kinh doanh khách sạn được lựa chọn cơ sở y tế tư nhân đủ điều kiện tham gia thực hiện chăm sóc f.
Và ký hợp đồng theo mức giá thỏa thuận.
Liên quan tới việc sản xuất vaccine phòng COVID-19 tại Việt Nam.
Đại diện nhóm nghiên cứu vaccine COVID-19 Covivac cho biết họ sẽ quyết định ngừng thử nghiệm.
Giai đoạn 3 do khó khăn trong tìm tuyển tình nguyện viên đủ điều kiện.
Mới đây, đại diện nhóm nghiên cứu vaccine COVID-19 Covivac cho biết, hiện rất khó tìm được.
Địa phương có vài nghìn người chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Đủ tiêu chuẩn tham gia thử nghiệm lâm sàng.
Vì vậy, nhóm nghiên cứu phải tạm ngừng thử nghiệm lâm sàng.
Xem xét phương án nghiên cứu liều vaccine tăng cường để sử dụng trong tương lai.
Đại diện Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế IVAC cũng cho biết đã thông báo.
Ngừng thử nghiệm tới Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Chưa có kế hoạch về thời gian tiếp tục nghiên cứu lâm sàng giai đoạn 3.
Theo kế hoạch đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Nghiên cứu vaccine Covivac giai đoạn 3 dự kiến cần 4.000 người tình nguyện thử nghiệm.
Covivac là vaccine COVID-19 do IVAC nghiên cứu và phát triển từ tháng 5 năm hai nghìn.
Phối hợp Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thử nghiệm vaccine từ cuối tháng 1.
Đây là vaccine COVID-19 thứ hai của Việt Nam thử nghiệm trên người.
Giai đoạn 1, vaccine đã thử nghiệm tại Hà Nội với 120 tình nguyện viên.
Giai đoạn 2 bắt đầu từ giữa tháng 6, thử nghiệm tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Trên 375 người.
Giai đoạn 3 dự kiến bắt đầu vào cuối năm 2021, đến nay không thể tuyển đủ tình nguyện viên.
Vaccine Covivac được bào chế theo công nghệ nuôi cấy virus trên tế bào phôi gà.
Và chủng virus do Mỹ cung cấp.
Công nghệ trứng gà có phôi là nuôi cấy virus trong trứng gà đã hình thành phôi.
Rồi hút lấy virus sau khi đã nhân lên để tinh chế, lọc tách, bất hoạt.
Không còn khả năng gây bệnh và đưa vào bào chế vaccine.
Đây là công nghệ sản xuất vaccine cổ điển.
Từng được IVAC ứng dụng sản xuất nhiều vaccine khác.
Ví dụ như vaccine cúm mùa AH5N1.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, sự xuất hiện của biến thể mới có nguồn gốc.
Từ Nam Phi Omicron đã khiến cho nhiều nước phải bắt tay vào nghiên cứu ngay lập tức.
Và có những phản ứng sớm.
Mới đây, lãnh đạo Viện Truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi Adrian Puren.
Đã không loại trừ khả năng biến chủng Omicron vượt qua Delta.
Để thống trị ca bệnh toàn cầu, nhưng cần phải mất vài tuần để khẳng định.
Ông Adrian Perrin, quyền giám đốc điều hành Viện.
Truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi NICD nói.
Câu hỏi thường trực là biến chủng nào sẽ qua mặt Delta?
Có thể biến chủng Omicron này sẽ làm được điều đó, ít nhất về khả năng lây truyền.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh còn quá sớm để kết luận về khả năng này của biến chủng Omicron.
Ông Perrin cũng cho biết trong 4 tuần tới, giới khoa học cần xác định Omicron.
Có thể né tránh khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra hay không.
Hay biến chủng này có dẫn đến các triệu chứng nặng hơn so với các biến chủng khác trước đó.
việc phát hiện biến chủng omicron
Khiến các quốc gia áp đặt lệnh hạn chế di chuyển từ Nam châu Phi.
Do đó, lo ngại biến chủng này có thể lây lan nhanh chóng ngay cả ở những người đã tiêm phòng.
Theo các bác sĩ tại Nam Phi quan sát trên một số bệnh nhân, Omicron gây ra triệu chứng nhẹ.
Bao gồm ho khang, sốt, đổ mồ hôi vào ban đêm.
Tuy nhiên, họ vẫn chưa thể đưa ra kết luận chắc chắn.
Nếu Omicron được chứng minh là có khả năng lây truyền cao hơn cả Delta.
Điều này có thể dẫn đến sự gia tăng đột biến số ca mắc, gây áp lực lên.
Hệ thống bệnh viện.
Nam Phi được ca ngợi vì đã nhanh chóng cảnh báo cộng đồng khoa học toàn cầu.
Và Tổ chức Y tế Thế giới WHO về chủng Omicron.
Reuters nhận định đây là động thái dũng cảm trước những thiệt hại trong lĩnh vực du lịch.
Mà quốc gia này phải gánh chịu do lệnh hạn chế di chuyển đến từ nhiều quốc gia.
Sau khi lãnh đạo của hãng dược Moderna cảnh báo rằng những dòng vaccine hiện tại.
Ít có hiệu quả trước biến thể Omicron, thị trường tài chính toàn cầu đã có những phản ứng mạnh.
Nhiều cổ phiếu ở châu Âu sụt giảm.
Ông Stephen Bancel, tổng giám đốc điều hành CEO hãng dược Moderna, nói rằng.
Tôi cho rằng sẽ có sự sụt giảm. Tôi chưa biết rõ hiệu lực vaccine sẽ giảm đến mức nào.
Vì chúng ta cần dữ liệu để chứng minh. Tuy nhiên, tất cả nhà khoa học mà tôi trao đổi.
Đều có cùng phản ứng rằng điều này sẽ không tốt.
Trước đó, đài CNBC dẫn lời của ông Bancel dự báo phải cần khoảng 2 tuần.
Để có được thông tin rõ ràng hơn về hiệu quả của vaccine trước biến thể mới.
Đồng thời, phải mất vài tháng để bắt đầu cung cấp phiên bản vaccine khắc chế được biến thể này.
Đến hôm qua, vẫn chưa thấy phản ứng của các hãng dược khác sau cảnh báo của Moderna.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO và cộng đồng khoa học gia toàn cầu cho biết.
Phải mất nhiều ngày đến vài tuần để xác định mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Cũng như năng lực đột phá sự bảo vệ do vaccine mang lại.
Tuy nhiên, điều được nhất trí.
Thời điểm hiện tại là vaccine vẫn giúp ngăn ngừa nguy cơ bệnh nặng.
Ông Sean Query, giám đốc Viện Miễn dịch học của bang Pennsylvania, Mỹ cho rằng.
Vaccine sẽ giúp bạn không phải nhập viện dù có kết quả dương tính với biến thể mới.
Dù vậy, theo lời cảnh báo của CEO Moderna.
Các cổ phiếu tại châu Âu giảm hơn 1% giá trị vào ngày 30 tháng 11.
Trong số này, chỉ số chứng khoán châu Âu Stoxx 600 giảm 1,3% vào sáng qua.
Rơi xuống ngưỡng thấp nhất trong vòng 7 tuần.
Các chỉ số như DAX của Đức.
CAC 40 Pháp và FTSE 100 Anh giảm từ 1,1 đến 1,5% trong phiên giao dịch đầu ngày.
Trước đó, thông tin về sự xuất hiện của biến thể Omicron đã thổi bay 2.000 tỷ Mỹ Kim.
Giá trị cổ phiếu toàn cầu vào hôm 26 tháng 11. Đây là tin từ Reuters.
Kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện, các nhà khoa học và các hãng dược trên khắp thế giới.
Vẫn đang chạy đua với giải mã Omicron và phát triển vaccine để đối phó với siêu biến chủng này.
Trong khi nhiều quốc gia trên thế giới.
Dừng các chuyến bay và cấm nhập cảnh đối với những người trở về từ Nam Châu Phi.
Do lo ngại nguy cơ lây nhiễm của biến chủng Omicron.
Các nhà khoa học đã nhanh chóng vào cuộc để thu thập dữ liệu về chủng virus mới.
Và nghiên cứu hiệu quả của các loại vaccine hiện tại trong việc đối phó với Omicron.
Những phát hiện ban đầu về biến chủng Omicron mới chỉ cho thấy một bức tranh hỗn độn.
Các chuyên gia nhận định biến chủng mới có thể dễ lây nhiễm hơn.
Và có khả năng né tránh các phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Kể cả đối với những người đã tiêm chủng.
Hoặc đạt được miễn dịch tự nhiên sau khi nhiễm bệnh.
Nhiều chuyên gia và giới chức y tế các nước nhận định.
Các loại vaccine hiện nay vẫn có thể tiếp tục ngăn ngừa các ca bệnh nặng và tử vong.
Mặc dù vẫn cần các liều vaccine tăng cường để tăng khả năng bảo vệ.
Các nhà sản xuất vaccine cũng đang chuẩn bị cải tiến các mũi tiêm của họ.
Nếu thấy cần thiết để đối phó với biến chủng mới.
Tiến sĩ Jesse Plum, nhà sinh vật học tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư.
Fred Hutchinson ở Seattle, Mỹ cho biết.
Chúng ta thật sự cần phải cảnh giác với biến chủng mới này.
Và chuẩn bị trước.
Có thể trong vài tuần nữa, chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về mức độ lan truyền.
Của biến chủng này, cũng như mức độ cần thiết của việc thúc đẩy.
Một loại vaccine chống lại nó.
Theo tờ New York Times, các nhà khoa học đã phản ứng với sự xuất hiện.
Của biến chủng Omicron nhanh hơn bất kỳ biến chủng nào khác.
Theo tiến sĩ Tulio de Oliveira, nhà di truyền học tại trường Y Nelson Mandela.
Chỉ trong 36 giờ kể từ khi có dấu hiệu đầu tiên ở Nam Phi vào hôm 23 tháng 11.
Các nhà nghiên cứu đã phân tích mẫu.
Từ 100 bệnh nhân bị nhiễm bệnh, đối chiếu dữ liệu và cảnh báo cho thế giới.
Trong vòng một giờ kể từ khi có báo động đầu tiên, các nhà khoa học ở Nam Phi.
Cũng gấp rút thử nghiệm vaccine chống lại biến chủng mới.
Giờ đây, hàng chục nhóm nghiên cứu trên toàn thế giới, bao gồm các nhà nghiên cứu.
Tại các hãng dược hàng đầu thế giới Pfizer BioNTech và Moderna đã tham gia cuộc đua.
Kết quả sẽ có sớm nhất trong vòng 2 tuần, nhưng những đột biến trên chủng Omicron cho thấy.
Vaccine có thể sẽ kém hiệu quả hơn ở một mức độ nào đó chưa xác định.
So với bất kỳ biến chủng nào trước đó.
Omicron gây lo ngại bởi có khoảng 50 đột biến, trong đó có 32 đột biến trên protein gai.
Gấp đôi số đột biến ở Delta, biến chủng trội toàn cầu hiện nay.
Thời gian qua, nhiều nước trên thế giới đã có phản ứng sớm ngay sau khi có biến thể mới.
Có nguồn gốc từ Nam Phi xuất hiện.
Tuy nhiên mới đây, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới đã kêu gọi các nước tiến hành.
Các biện pháp giảm thiểu rủi ro hợp lý, tương xứng, không nên thái quá để đối phó.
Với biến thể Omicron.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây đã bày tỏ lo ngại trước việc một số quốc gia.
Đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch quá mức nhắm vào biến thể Omicron.
Theo hãng tin AFP, trong bài phát biểu trước 194 quốc gia thành viên của WHO.
Vị tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới đã kêu gọi họ thực hiện các biện pháp giảm thiểu rủi ro.
Hợp lý, tương xứng để phù hợp với điều lệ y tế quốc tế.
Tổng giám đốc WHO cho rằng những quốc gia này đang không dựa trên bằng chứng xác thực.
Mà chỉ dựa vào lợi ích của riêng họ, đồng thời gây ảnh hưởng đến Nam Phi và các quốc gia lân cận.
Những người đầu tiên báo động về sự tồn tại của biến thể mới cho toàn thế giới.
Ông nói, chúng ta vẫn còn nhiều câu hỏi hơn là câu trả lời về ảnh hưởng của Omicron.
Đối với quá trình lây nhiễm, mức độ nghiêm trọng của bệnh và hiệu quả của các bộ xét nghiệm.
Phương pháp điều trị và vaccine.
Lần đầu tiên được báo cáo cho WHO cách đây chưa đầy một tuần, biến chủng mới đã nhanh chóng.
Lây lan khắp các châu lục, gây ra hoảng loạn trên toàn thế giới khi một số quốc gia.
Thắt chặt các hạn chế đi lại đối với du khách đến từ các quốc gia ở châu Phi.
Who sau đó đã kêu gọi các nước từ bỏ những hạn chế trên, cho rằng việc này là không công bằng.
Và sẽ cản trở quá trình giám sát cũng như hợp tác nghiên cứu về biến thể mới.
Tôi cảm ơn Botswana và Nam Phi vì đã phát hiện và nhanh chóng báo cáo về biến thể này.
Tổng giám đốc WHO cho biết và nói thêm rằng điều này cũng khiến ông vô cùng lo lắng.
Khi những quốc gia đó đang bị những quốc gia khác.
Trừng phạt vì đã làm điều đúng đắn.
Người đứng đầu WHO cho biết ông có thể hiểu được rằng các quốc gia làm vậy là để bảo vệ công dân của họ.
Chống lại một biến thể mới mà tất cả chúng ta đều chưa hiểu biết hết.
Vị tổng giám đốc WHO cũng cho hay, tuy nhiên, tôi cũng lo ngại rằng một số quốc gia thành viên.
Đang đưa ra các biện pháp thẳng thừng, bao trùm, không dựa trên bằng chứng xác thực.
Và điều này sẽ chỉ làm trầm trọng thêm tình trạng bất bình đẳng.
Tổng giám đốc WHO nhấn mạnh rằng hiện vẫn chưa rõ mức độ nguy hiểm.
Của biến thể này ở mức độ nào.
Ông nhắc đến sự bất bình đẳng rõ ràng về việc phân bổ vaccine.
Khi các quốc gia giàu có luôn có nguồn cung vaccine dồi dào để tiến hành những mũi tiêm tăng cường.
Trong khi người dân của các quốc gia nghèo hơn vẫn đang chờ đợi những mũi tiêm đầu tiên của họ.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.